Bởi mỗi dịp Tết, nhiều người chặt đào rừng mang về thành phố làm ảnh hưởng đến cảnh quan thiên nhiên miền núi.
Đào rừng về phố cũng chỉ sống được thời gian ngắn vì không thích nghi với môi trường khí hậu.
Nhiều cư dân mạng cũng cho rằng mỗi dịp Tết đến, người dân bỏ chơi đào rừng thì cây sẽ được giữ lại ở miền núi.
Góp phần phát triển du lịch địa phương và thể hiện cách ứng xử văn minh với thiên nhiên.
Cộng đồng mạng cũng cho rằng từ nhiều năm nay, không hiếm việc người dưới xuôi ùn ùn lên các tỉnh miền núi chặt cành đào.
Thậm chí là cả một cây đào rừng mang về chơi Tết.
Người ta thể hiện độ sang, độ chịu chơi bằng việc sở hữu những cây đào, cành đào càng cổ càng quý, càng hiếm lạ càng đắt tiền.
Nhiều người lo lắng với tốc độ đốn hạ đào như thời gian qua, chẳng mấy lúc đào rừng sẽ tận diệt.
Thưa quý vị, nhằm chủ động phòng ngừa, phát hiện và ngăn chặn xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Của người điều khiển phương tiện mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Góp phần kiềm chế kéo giảm tai nạn giao thông dịp cuối năm.
Từ ngày 15 tháng 12, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã ban hành kế hoạch chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Gia quân thực hiện kế hoạch tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về ma túy và nồng độ cồn.
Việc tổng kiểm tra phương tiện giao thông cơ giới đường bộ lần này được xem như là một biện pháp mạnh để xử lý triệt để vi phạm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Tất cả vì mục tiêu giảm dần vi phạm, tiến tới không tái phạm.
Vậy sau một thời gian ra quân thì những vi phạm nào chủ yếu bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Chốt xử lý vi phạm trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Chỉ sau ít phút ra quân, lực lượng chức năng đã xử lý không ít trường hợp vi phạm.
Điển hình là lái xe này dù đã uống rượu bia nhưng vẫn cố tình điều khiển phương tiện.
Còn đây là một trường hợp khác.
Tài xế này khi đang điều khiển phương tiện trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai thì bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông cao tốc số 1 dừng xe kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tài xế dương tính với nhóm ma túy cần sa.
Với lỗi vi phạm này, tài xế sẽ bị xử lý tới 40 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 12 tháng.
Theo số liệu thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông.
Chỉ trong 10 ngày đầu ra quân đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông Tết Tân Sửu.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 6.000 trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Sáu tài xế dương tính với ma túy.
So với 10 ngày trước liền kề, từ ngày 5 tháng 12 đến ngày 14 tháng 12.
Xử lý tăng hơn 32 trường hợp, tiền phạt tăng hơn 33,5 tỷ đồng.
Chúng ta phải xử lý cương quyết để cho cái người vi phạm đấy biết và lần sau sẽ không có cái việc vi phạm như thế.
Ngoài ra khi chúng ta xử lý cương quyết như thế.
Thì kèm theo những câu chuyện xung quanh cái việc bị xử lý như thế.
Đối với cả những người hàng xóm hay đối với cả người làm cùng cơ quan.
Người ta biết là đã sử dụng bia rượu rồi mà khi bị kiểm tra xử lý là hoàn toàn có thể là không xin được.
Và cũng biết được rằng là đây là cái việc tốt để đây là cái lực lượng chức năng tốt.
Làm tốt đối với cả người dân để bảo vệ chính tài sản, tính mạng của họ.
Bên cạnh đó, nhằm hạn chế tai nạn giao thông.
Trong thời gian này, ngoài công tác tuần tra lưu động trên các tuyến giao thông.
Lực lượng chức năng cũng sẽ áp dụng khoa học kỹ thuật trong khi làm nhiệm vụ.
Trong đó tăng cường xử lý vi phạm qua camera trên các tuyến cao tốc quốc lộ.
Đặc biệt, lực lượng chức năng cũng tập trung xử lý.
Tại những tuyến đường nhánh tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Sau một thời gian áp dụng hệ thống camera tự động trên đường cao tốc.
Giúp cho công tác xử lý vi phạm trên đường cao tốc được dễ dàng hơn.
Đối với một số hành vi như là vi phạm tốc độ hay là đón trả khách, dừng đỗ không đúng quy định.
Qua hình ảnh camera thu được thì chúng tôi đã tiến hành lập biên bản.
Và gửi thông báo nguội đến đối với chủ phương tiện, đối với người thực hiện hành vi vi phạm.
Qua cái hệ thống giám sát thì nó cũng rất là phát huy tác dụng rất là tốt.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Không chỉ trên những cái tuyến.
Đường mà phòng cảnh sát giao thông hay cũng như là các đội cảnh sát giao thông tập trung xử lý.
Mà ngay kể cả những cái tuyến nhánh.
Thì cũng được các lực lượng chức năng của phòng cảnh sát giao thông cũng tăng cường xử lý.
Để khuyến cáo đối với cả người dân là khi đã sử dụng bia rượu trong hơi thở có nồng độ cồn rồi.
Thì tuyệt đối không điều khiển phương tiện để tham gia giao thông.
Cũng theo thông tin từ Hội nghị công tác bảo đảm an toàn giao thông năm 2000.
Do Cục Cảnh sát Giao thông.
Tổ chức. Trong 10 ngày cao điểm ra quân.
Tình hình tai nạn giao thông đều giảm sâu cả ba tiêu chí.
Số vụ, số người chết và số người bị thương.
Đợt cao điểm gia quân xử lý vi phạm lần này sẽ diễn ra đến ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt chiến lược quốc gia đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ giai đoạn 2021-2030 và tầm nhìn đến năm 2045. Trong nhóm giải pháp về người điều khiển phương tiện thì người điều khiển xe đạp điện, xe gắn máy có động cơ.
Dưới 50 phân khối hoặc xe máy điện có công suất động cơ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời tới trường quay tiến sĩ Khương Kim Tạo.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trước tiên thì cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Đây là định hướng chiến lược về lộ trình luật hóa đối với quy định cấp giấy phép lái xe.
Cho xe máy điện và xe dưới 50 phân khối.
Ông đánh giá như thế nào về tính cấp thiết của giải pháp này?
Tôi nghĩ rằng là cái luật đường bộ 2008 ấy, chúng ta có quy định về vấn đề quy định về giấy phép lái xe.
Cho các người lái xe mô tô, xe gắn máy.
Có thể nói rằng luật ngày đó viết nó hơi bị thoáng.
Nó thoáng đến mức mà tất cả những người lái xe mô tô mà có dung tích xi lanh dưới 50 phân khối.
Cũng không cần giấy phép lái xe.
Ví dụ như cái Honda 50 chúng ta cứ chạy là chả có giấy phép lái xe gì cả.
Và như thế là cái đấy ở góc độ nào đó cái tính an toàn cũng chưa được chuẩn mực lắm.
Nhưng mà vì rằng cái lượng xe mô tô gắn máy của chúng ta không nhiều.
Và cái giao thông chưa phức tạp.
Cho nên là cái việc mà chúng ta chưa cần thiết lắm, cần phải sửa luật ngay.
Tuy nhiên đến bây giờ chúng ta cần khi có điều kiện để sửa luật đường bộ năm 2008.
Thì chúng ta đưa ra vấn đề mà đã được Thủ tướng đồng ý.
Là chúng ta yêu cầu tất cả những người điều khiển các phương tiện.
Có chúng ta gọi là xe gắn máy hoặc là mô tô.
Nhưng mà có dung tích xi lanh dưới 5 phân khối thì cũng phải có giấy phép lái xe.
Thì tôi nghĩ cái này là cái chủ trương rất.

Chúng ta cần phải.
Triển khai một cách bài bản, chuẩn mực.
Vấn đề còn lại là chúng ta bàn cách để triển khai thế nào.
Để có thể mang lại hiệu quả.
Tránh có những cái xung đột đối với lại những cái đối tượng với các cháu.
Hiện nay đang sử dụng các cái phương tiện đấy.
Mà các cháu đang chạy hàng mấy năm nay rồi.
Mà chúng ta lại bắt người ta phải học hành thi lại như thế nào?
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta phải yêu cầu phải có học.
Phải có sát hạch.
Phải cấp bằng.
Nhưng mà cách tiến hành như thế nào?
Chúng ta nên có bàn một cách kỹ lưỡng hơn.
Đứng trước vấn đề này thì cũng có nhiều những băn khoăn khác nhau.
Theo quy định thì là đủ 16 tuổi thì mới có đủ điều kiện.
Để cấp bằng A0 đúng không ạ?
Và có những ý kiến cho rằng là bằng lái này.
Thì nên liên thông với bằng A1.
Bởi lẽ là cái quãng từ 16 đến 18 thì cũng rất là ngắn.
Nếu như làm thành một loại bằng riêng.
Thì tương đối là lãng phí.
Ông đánh giá như thế nào về điều này?
Tôi nghĩ rằng là hai cái bằng này.
nó có hai cái chương trình này
Cái chức năng khác nhau.
Về mặt cấu trúc, về hình dáng ấy.
Thì các nước người ta đều làm một cái bằng.
Và trên đó có thể tích ra các loại chủng loại phương tiện.
Có thể cái người có bằng ấy được điều khiển.
Ngay cả có khi người ta dùng một cái bằng.
Nhưng mà tích cả ô tô lẫn mô tô xe gắn máy.
Vào trong một cái bằng.
Không sao cả.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng nước ta không nên tích hỗn hợp nhiều quá.
Bởi vì người ta cái bằng xe máy.
Không may người ta có bằng cả lái ô tô vào đấy.
Mà người ta lái ô tô người ta vi phạm.
Thì giữ người ta mất bằng.
Thì người ta chả có điều kiện người ta đi xe máy.
Và như vậy tôi nghĩ là tích hỗn hợp vào quá cũng không tốt.
Đấy là cái thứ nhất.
Thứ hai là chúng ta bàn nhau ở đây là cách giải quyết.
Để liên thông.
Không phải liên thông để mà in ra cái bằng này bằng khác.
Mà cái liên thông về mặt trí tuệ.
Ví dụ như là những cái người mà người ta đã có.
Một cái trình độ chuyên môn.
Trình độ thực tế.
Cũng như là vấn đề.
Những kiến thức về luật pháp.
Mà hiểu được để mà có giấy phép lái xe hạng A0.
Thì bây giờ chúng ta cấp giấy phép A1.
Có nhất thiết phải kiểm tra.
Giống như một con người mà chưa biết gì không?
Và chúng ta dạy người ta những cái gì?
Để làm sao cho đỡ tốn nhiều thời gian.
Đỡ tốn nhiều công sức.
Sát hạch cái gì?
Để người ta đỡ mất thời gian.
Và mang lại hiệu quả.
Thì tôi nghĩ rằng cái này.
Các cơ quan chức năng.
Các cái trường dạy lái.
Rồi các cơ quan nhà nước.
Nên có một cái suy nghĩ.
Để bàn trước khi mà.
Cái luật định ban hành ra.
Trong quá trình xây dựng luật.
Chúng ta vẫn có thể xây dựng nghị định.
Và xây dựng kể cả những cái giải pháp.
Để mà thực thi công tác.
Đào tạo sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe cho các cháu.
Mà ngay sau này.
Đối với lại các cháu trong nhà trường ấy.
Chúng ta có nên dạy như là.
Những người như người dân ngoài đường không?
Tôi nghĩ rằng nên tổ chức dạy.
Ngay trong nhà trường.
Ngay cả những cái trường.
Một cái vòng.
Để cho các cháu thi.
Vẽ ngay trong sân trường.
Cho các cháu tập hàng ngày.
Cho các cháu thi.
Và có cần phải có một cái bộ máy chấm.
Để lấy nhiều tiền.
Như là thu phí.
Ở các cái trường dạy lái không?
Hay là chúng ta tổ chức.
Một cái quá trình thu phí.
Các cháu ở một cái mức độ nào đó.
Để tổ chức các hoạt động.
Mang tính an toàn giao thông.
Có thể nói rằng.
Từ xưa nay chúng ta đã dạy.
An toàn giao thông cho nhà trường ấy.
Cấp 1, cấp 2, cấp 3.
Đã tốt rồi.
Nhưng có thể nói.
Trong thời gian tới.
Chúng ta cần phải làm tốt hơn.
Và có thể công việc này.
Đẩy hẳn vào trong nhà trường.
Mà không nhất thiết phải qua.
Công tác cấp giấy phép lái xe.
Hạng A0 cho các cháu này.
Không nhất thiết phải qua trường làng.
Có thể là phối hợp.
Với cán bộ của trường lái.
Và các cán bộ chức năng khác.
Để có thể nhà trường đứng ra tổ chức.
Mà có thể giảm cái kinh phí.
Cho các cháu.
Mà có thể mang lại hiệu quả hơn.
Rõ ràng là ai mà khi mà.
Điều khiển phương tiện giao thông ra đường, đúng không ạ?
Thì cũng cần phải được trang bị.
Những kiến thức, những kỹ năng.
Để có thể giao thông an toàn.
Và văn minh hơn.
Tuy nhiên thì giải pháp này lại.
Chủ yếu hướng đến đối tượng.
Là học sinh dưới 18 tuổi.
Vậy thì khi mà chúng ta luật hóa.
Thì những văn bản dưới luật.
Văn bản hướng dẫn.
Thì chúng ta cần phải lưu ý.
Những điều gì thưa ông?
Tôi nghĩ rằng thế này này cái.
Đứng về mặt luật.
Đối với lại các cháu.
Mà còn chưa đến cái tuổi.
Mà chúng ta chịu trách nhiệm hình sự.
Thì chúng ta thiên về.
Chúng ta dùng phương pháp.
Chúng ta dùng từ dạy dỗ mà.
Tức là chúng ta gọi là dạy dỗ.
Tức là khi ban hành pháp luật.
Mang tính chất.
Vừa dạy vừa dỗ.
Chứ không phải chỉ mang.
Có tính chất là.
Là xử lý.
Đấy, tôi nói muốn nói như thế.
Và động viên nhiều hơn.
Mang chất khuyến khích nhiều hơn.
Mang tính chất là làm thế nào.
Các cháu nhận thức được vấn đề.
Mà ngay các thầy.
Mà đi vào dạy.
Các cái môn.
Về an toàn giao thông.
Về dạy về các kỹ năng lái xe.
Cũng như là dạy về luật.
Cho các cháu ấy.
Thì cũng phải những người thầy.
Có đủ trình độ.
Về nhận thức.
Đủ trình độ về sư phạm.
Hãy dạy các cháu.
Thì sẽ mang hiệu quả tốt hơn.
Chứ không phải mang tất cả những cái.
Cả một cái đống.
Cứng nhắc về.
Coi như là luật pháp vào.
Để ấn cho các cháu.
Chưa chắc đã thành công.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Đây là một cái vấn đề.
Nước ta nó không thể giống.
Các nước khác.
Nước ta bây giờ.
Phần lớn các cháu bây giờ.
Đi lại này.
Bằng cái xe.
Để đi học.
Chứ không phải nước khác người ta.
Các cháu nó đi học.
Có thể bằng các cái.
Hoặc các phương tiện khác.
Bố mẹ chở đi.
Bằng ô tô con.
Chúng ta không thể học tập được.
Và như vậy thì.
Trong điều kiện nước ta.
Chúng ta phải có.
Một cái giải pháp.
Tôi muốn nói là kiểu Việt Nam.
Chứ không thể mang.
Nguyên chi một cái.
Cái phương pháp gì.
Cấp giấy phép.
Lái xe A0.
Của nước nào.
Về đây được cả.
Mà trong cái bộ máy.
Của nhà nước Việt Nam mình.
Các cơ quan công quyền.
Bàn với nhau.
Ngành sư phạm.
Các ngành khác.
Để chúng ta tìm ra giải pháp.
Từ đầu cuộc trao đổi đến giờ.
Thì ông cũng đã.
Đề cập đến là.
Rất nhiều nước.
Ở trên thế giới.
những nước phát triển
Họ cũng đã áp dụng.
Cái việc này rồi.
Vậy thì đúc rút lại.
Ông có thể là.
Phân tích là.
Chúng ta có thể áp dụng.
Những cái điều gì?
Ở nước Việt Nam.
Của chúng ta.
Để phù hợp với.
Các cháu dưới 18 tuổi.
Tôi cho rằng là.
Dân ta có thể nói là về.
Về mặt văn hóa.
Về mặt thái độ chấp hành.
Các cái chủ trương pháp luật.
Và chính phủ.
Là rất tốt.
Khẳng định tất cả.
Qua tất cả những cái.
Tiêu chí nhiều.
Cái vấn đề.
Sự việc từ xưa đến nay.
Trong tất cả những xung đột.
Và những vấn đề.
Phát triển kinh tế xã hội.
Kể cả trong.
Trận mà chúng ta.
Chống Covid vừa rồi.
Đều khẳng định là.
Dân chúng ta.
Rất đoàn kết.
Rất là nghe theo tiếng gọi.
Và chủ trương.
Chính sách của Đảng, Chính phủ.
Không có cái vấn đề gì cả.
Tôi nghĩ rằng là.
Cái mấu chốt.
Là chúng ta đưa ra.
Những cái vấn đề hướng dẫn.
Nhưng vấn đề động viên.
Thì cái việc này.
Chúng ta làm.
Sẽ không có vấn đề gì.
Nó không thành công cả.
Chắc chắn sẽ thành công.
Đối với các cháu.
Chắc chắn là sẽ thành công.
Một lần nữa.
thì xin thật trân trọng
Cảm ơn tiến sĩ Khương Kim Tạo.
Đã tham gia cuộc trao đổi.
Của chúng tôi ngày hôm nay ạ.